Thông tin đầu tiên đến từ Đà Nẵng, đối tượng chuyên đặt mua ma túy để về bán lại cho các địa điểm vui chơi giải trí.
Vừa bị Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử bị cáo Lê Thanh Nhật, 24 tuổi, trú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 7 năm 2023, Nhật gặp một người không rõ lai lịch trong một quán bar ở trung tâm thành phố.
Và đặt mua 250 viên thuốc lắc, một gói hàng khay kentamin với giá là 80 triệu đồng.
Số ma túy trên, Nhật đem về nhà cất giấu, phân chia bán lại cho các con nghiện có nhu cầu.
Tại các cơ sở vui chơi giải trí như quán bar, quán karaoke.
Với hành vi như trên, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Thanh Nhật 20 năm tù.
Công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Đồng Thế Quý.
Trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, có hành vi mua bán hàng cấm, thu giữ trên 300 kg pháo hoa nổ.
Trước đó lực lượng.
Công an đã kiểm tra xe ô tô tải đang dừng đỗ có biểu hiện nghi vấn.
Phát hiện trên thùng xe có trên 200 hộp pháo hoa nổ do nước ngoài sản xuất với tổng khối lượng là trên 300 kg.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe kiêm chủ số hàng trên là Đồng Thế Quý khai nhận.
Đây đều là pháo hoa nổ được Quý thu mua từ tỉnh ngoài, sau đó vận chuyển về địa phương để bán kiếm lời.
Khi đang chuẩn bị giao hàng cho khách thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
giữ.
Trong quá trình làm việc, Đỗ Minh Hiếu là nhân viên hợp đồng văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Đã nhận số tiền hơn 2 tỷ đồng của hàng trăm người dân để làm hồ sơ giải quyết nhanh.
Thủ tục cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Công an tỉnh Gia Lai đã quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đỗ Hiếu Minh.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra.
Đỗ Minh Hiếu là nhân viên hợp đồng của phòng đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thuộc văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Từ năm 2020 đến năm 2022, lợi dụng vị trí công tác, Hiếu đã nhận tiền của hàng trăm người dân.
Để làm hồ sơ trình cấp nhanh sổ đỏ.
Mỗi hồ sơ Hiếu nhận từ vài trăm nghìn đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền Đỗ Minh Hiếu nhận hối lộ là hơn 2 tỷ đồng.
Trong quá trình làm việc, Đỗ Minh Hiếu là nhân viên hợp đồng văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Đã nhận số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Trăm người dân để làm hồ sơ giải quyết nhanh thủ tục cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đỗ Minh Hiếu, sinh năm 1989, là nhân viên văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Đỗ Minh Hiếu là nhân viên hợp đồng của phòng đăng ký.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thuộc văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Lợi dụng vị trí công tác.
Hiếu đã nhận tiền của hàng trăm người dân để làm hồ sơ, trình cấp nhanh sổ đỏ.
Mỗi hồ sơ Hiếu nhận từ vài trăm nghìn đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Và bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền Đỗ Minh Hiếu nhận hối lộ hơn 2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 26 đối tượng, tạm giữ số tiền gần 100 triệu đồng.
Một bộ tài xỉu và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại điểm đánh bạc do Lưu Hoàng Vũ cùng một số đối tượng khác đứng ra tổ chức.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ 8 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Nhật Tân.
Trú tại xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Theo cáo trạng vào tháng 5 năm 2023, Tân bị công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 25 triệu đồng về hành vi khai thác cát trái phép.
Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 6 năm 2023, Tân tiếp tục cùng với hai thanh niên khác.
Thực hiện hành vi khai thác cát sông trái phép với khối lượng gần 33 mét khối trên sông Cổ Chiên.
Thời điểm kiểm tra, Tân cùng hai thanh niên trên sử dụng ghe.
Sắt không gắn biển số đăng ký.
Và dùng máy công suất lớn để hút trộm cát, không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến việc khai thác cát sông.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Nhật Tân 6 tháng tù cho hưởng án treo về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Hai thanh niên đi cùng với Tân do chưa có tiền án tiền sự và hành vi chưa cấu thành tội phạm.
Nên chuyển hồ sơ cho công an huyện Long Hồ xử lý theo quy định.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an huyện Ba Chi đã tiến hành củng cố hồ sơ xử lý đối với một đối tượng sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tại xã An Bình Tây, huyện Ba Chi về hành vi phát video clip có nội dung sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ vụ việc, vào ngày 20 tháng 11, nhân vật tên NTV dùng điện thoại cá nhân truy cập vào trang Facebook của mình.
Với tên Nguyễn Hoàng Huy để phát video clip livestream có độ dài 20 phút.
Nội dung phản ánh sai sự thật về dự án xây dựng hồ chứa nước ngọt.
Khu di tích lịch sử văn hóa cách mạng Bưng Lạc Địa ở xã Phú Lễ, huyện Ba Tri.
Qua làm việc, nhân vật NTV đã thừa nhận hành vi của mình là vi phạm. Nguyên nhân do thiếu hiểu biết.
Và tự nguyện gỡ bỏ video clip livestream có nội dung không đúng, đồng thời viết cam kết không tái phạm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết vào chiều ngày 29 tháng 11 sẽ tổ chức họp báo chính thức công bố phương án tổ chức kỳ thi.
Và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm hai nghìn.
Và đây là thông tin.
Được các nhà trường, học sinh và phụ huynh mong đợi trong suốt thời gian qua.
Bởi lẽ đây là năm đầu tiên các học sinh học theo chương trình giáo dục phổ thông mới 2018 sẽ tốt nghiệp bậc trung học phổ thông.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã lấy ý kiến công luận về 3 phương án tổ chức kỳ thi này.
Cụ thể, phương án 1, học sinh sẽ thi 6 môn gồm cả 4 môn học bắt buộc và 2 môn lựa chọn.
Phương án 2, học sinh sẽ thi 5 môn gồm 3 môn học bắt buộc toán, ngữ văn, ngoại ngữ và hai môn lựa chọn.
Phương án 3, học sinh sẽ thi 4 môn gồm 2 môn bắt buộc toán ngữ văn và 2 môn lựa chọn.
Ở cả ba phương án, học sinh đều sẽ thi hai môn trong số các môn lựa chọn nhưng khác nhau ở số môn thi trong các nhóm các môn học bắt buộc.
Theo công bố kết quả khảo sát của Bộ Giáo dục và Đào tạo, phương án thi 4 môn là phương án có tỷ lệ lựa chọn nhiều hơn so với các phương án còn lại.
Thưa quý vị, đồng hành cùng với những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn bằng việc hỗ trợ kinh phí hàng tháng và sát cánh động viên để các em không dở dang việc học hành.
Đây là việc làm ý nghĩa của mô hình Cùng em đến trường đã được tất cả 9 trên 9 đơn vị công an xã của huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi triển khai trong những năm qua. Cặp xuống đi con, cặp xuống này, cặp to lên. Em là tên là Đinh Saraman, học sinh lớp 1 của trường tiểu học xã Sơn Lam. Thì đối với hoàn cảnh của em này thì rất.